Mọi năm. Trước đó, mỗi ngày, công ty này đưa đón và phục vụ cho ít nhất 150 đến 200 lượt khách một ngày.
Vào những ngày lễ Tết, đặc biệt là các dịp đầu năm mới, nhu cầu du lịch của du khách tăng cao, số lượng khách còn cao hơn thế nhiều lần.
Thế nhưng những ngày gần đây, số lượng khách hủy tour đã đặt từ trước tăng lên từng ngày.
Mỗi ngày, công ty này chỉ có thể đưa đón và phục vụ cho khoảng 70 lượt khách.
Chia sẻ với chúng tôi, đại diện công ty cho biết, trong 2 ngày gần đây, số lượt khách hủy tour ngày càng tăng cao. Con số.
Hại là chưa thể tính được.
Chưa kể công ty thường xuyên phải cập nhật thông tin từ các cơ quan chức năng để trả lời về tình hình đại dịch virus corona tại Việt Nam cho các du khách.
Virus corona có ảnh hưởng rất lớn tác động đến ngành du lịch của Việt Nam.
Tại thời điểm hiện tại thì chúng tôi cũng sụt giảm khoảng tầm độ 70, chỉ còn 70 đến 80 lượt khách trong một ngày.
Và một sự sụt giảm rất là lớn.
Sụt giảm về khách thì đồng nghĩa với chúng ta là sụt giảm về vấn đề là thứ nhất là kế hoạch kinh doanh của chúng tôi.
Chúng tôi hoạch định từ là năm ngoái.
Kế hoạch quý, kế hoạch tháng.
Và hiện tại là vì cái nguyên nhân virus corona, chúng tôi là bị sụt giảm và chúng tôi bắt buộc phải làm lại cái kế hoạch kinh doanh.
Cái đời sống của anh em thì tất nhiên là có sự thay đổi nhiều.
Hiện tại thì chúng tôi đang cố gắng duy trì và cố gắng là trấn an những cái khách là đang vẫn còn giữ booking.
Đà Nẵng là một trong những thành phố có nhiều địa điểm du lịch nổi tiếng hàng đầu của Việt Nam.
Ngay từ khi dịch corona bùng phát, lo sợ nguy cơ lây nhiễm virus corona.
Nhiều du khách đã đồng loạt hủy tour và trả phòng khách sạn.
Ngay lập tức, ban lãnh đạo thành phố Đà Nẵng đã tổ chức tọa đàm cung cấp thông tin liên quan về công tác phòng chống.
Và ứng phó với đại dịch đến với người dân và khách du lịch tại Đà Nẵng.
Với chủ trương không che giấu thông tin về dịch viêm đường hô hấp cấp do chủng mới virus corona gây ra.
Mới đây nhất, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng cũng đã ký văn bản đồng ý chi 20 tỷ đồng.
Để mua sắm bổ sung trang thiết bị phòng chống dịch bệnh năm 2020 cho Bệnh viện Đà Nẵng.
Đồng thời tăng cường tối đa quy trình giám sát để chủ động ngăn ngừa dịch bệnh.
Cái khâu quan trọng nhất là cái khâu giám sát tại các cửa khẩu.
Thực hiện một quy trình chặt chẽ, không được xuê xoa, không được dễ dãi, làm chặt chẽ.
Ở đây là mình sự tham gia mình mang tính chất là cái sự giám sát cộng đồng đó.
Để chủ động ngăn ngừa dịch bệnh thì chúng tôi cũng đã triển khai.
Thiết lập đường dây nóng giữa sở du lịch với các khách sạn và giữa các khách sạn với các bệnh viện.
Để mà thực hiện tuyên truyền và chủ động thực hiện tuyên truyền cộng đồng và giám sát dịch bệnh.
Trung tâm và khoa kiểm dịch y tế quốc tế cũng nâng cao tinh thần, đẩy mạnh lực lượng.
100% cán bộ là túc trực 24/7 giám.

Cho tới thời điểm hiện tại, chưa có thống kê cụ thể nào về những thiệt hại nặng nề của ngành du lịch do tác động của đại dịch này.
Tuy nhiên, để đảm bảo an toàn cho du khách và người dân, ngành du lịch cùng các cơ quan, ban ngành đã ra nhiều công văn.
Văn bản triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra.
Trường hợp cần thiết sẽ tạm dừng các hoạt động tập trung đông người và các hoạt động lễ hội, di tích.
Đặc biệt, Thủ tướng Chính phủ đã yêu cầu ngừng cấp visa cho khách du lịch Trung Quốc và yêu cầu các doanh nghiệp lữ hành.
Quốc tế, tạm dừng tổ chức các đoàn khách du lịch tới các tỉnh, thành phố đang có dịch, có người nhiễm bệnh và không đón khách du lịch từ vùng có dịch vào Việt Nam.